Dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội hiện đang vướng phải những khó khăn trong công tác giải phóng mặt bằng.
Đơn cử chỉ tính từ ga S4 đến ga S8 đã có tới gần 100 ngôi nhà lấn chiếm vào chỉ giới đường đỏ của dự án.
Và có những ngôi nhà lấn chiếm ra gần 2 mét.
Trong khi chủ đầu tư đã có ý kiến với chính quyền địa phương.
Nhưng gần chục năm nay, những công trình vi phạm vẫn ngang nhiên tồn tại.
Nếu như công trình vi phạm này không sớm được giải tỏa, tiến độ của dự án khó được bảo đảm.
Tại công trường thi công ga S7 trên đường Cầu Giấy, hiện có 19 công trình lấn chiếm vào chỉ giới đường đỏ của dự án.
Các ga thuộc đoạn tuyến trên cao trên địa bàn các quận Cầu Giấy và Bắc Từ Liêm cũng bị lấn chiếm.
Theo dự kiến, vào cuối năm nay sẽ hoàn thành tất cả các thang lối vào để tới tháng 4 năm 2021 đưa vào khai thác.
Tuy nhiên, khi không có mặt bằng sạch thì nhà thầu không thể thi công.
Về phần kết cấu ở trên nhà ga thì chúng tôi đã cơ bản là hoàn thành.
Bây giờ trong các gói đưa vào lắp thiết bị như còn về phần thang lối vào.
Nếu mà không bàn giao trong thời điểm này thì chúng tôi sẽ e ngại là không thể hoàn thành đúng như cái tiến độ đưa ra vào cuối năm nay. Station by station, I will explain to you. Station 4, we remaining two station, two area.
Đại diện Ban Quản lý Dự án Đường sắt Đô thị Hà Nội cho biết, năm 2020, ban được giao kế hoạch vốn là 4.030 tỷ đồng.
Tới thời điểm hiện tại đã giải ngân được gần 700 tỷ đồng, tương đương 17% so với kế hoạch.
Nếu không bị ảnh hưởng bởi công tác giải phóng mặt bằng hoặc dịch COVID-19 thì con số giải ngân chắc chắn sẽ cao hơn.
Tôi sẽ cùng với tư vấn để đưa ra cái biểu đồ thi công chi tiết, biểu đồ thi công tổng thể, biểu đồ thi công chi tiết và cố gắng để làm sao để tối ưu hóa được cái tiến độ và rút ngắn cái thời gian đã bị chậm chạp do đại dịch gây ra.
Chúng tôi sẵn sàng phối hợp cùng với nhà thầu, cùng với tư vấn để đẩy nhanh các cái bước xin phép các cơ quan thẩm quyền.
Đối với cái nội dung mà chúng tôi đang thực hiện ở trên công trường. Cũng theo Ban Quản lý dự án, tham gia dự án có nhiều chuyên gia đến từ các nước châu Âu, nơi đang là tâm dịch COVID-19, nên một số chuyên gia khi đến Việt Nam phải thực hiện cách ly dẫn tới việc thiếu nguồn lực.
chúng tôi sẽ cùng với tư vấn để đẩy nhanh các bước xin phép các cơ quan thẩm quyền